Với việc chủ động triển khai quyết liệt và đồng bộ các biện pháp công tác sau 2 tháng ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều biện pháp góp phần kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đấu tranh mạnh với tội phạm hoạt động tín dụng đen, nhanh chóng truy bắt, điều tra làm rõ nhiều vụ trộm cắp, cướp tài sản.
Mua bán trái phép pháo nổ và chất ma túy, buôn lậu, gian lận thương mại.
Liên tục những đối tượng phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật bị các lực lượng nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương thuộc công an Khánh Hòa phát hiện, điều tra bắt giữ.
Nhiều vụ án được nhanh chóng làm rõ, tạo dư luận đồng tình trong nhân dân.
Đó là những kết quả nổi bật sau 2 tháng lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
2022. Người dân ăn Tết trong dịp Tết này thì an tâm, vui vẻ và an toàn tiết kiệm. Tệ nạn xã hội, các đối tượng cũng không có gây rối trật tự và kết quả các vụ liên quan tai nạn giao thông trên địa bàn xã cũng không xảy ra.
Trong 2 tháng qua, các lực lượng nghiệp vụ và công an các địa phương trong tỉnh đã tập trung đấu tranh triệt phá 71 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Điều tra làm rõ 63 vụ, 106 đối tượng, điều tra khám phá một chuyên án, 18 vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt 25 đối tượng.
Kiểm tra phát hiện 29 trường hợp kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài việc tập trung chấn áp hoạt động của các loại tội phạm, Công an Khánh Hòa còn đẩy mạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng chống cháy nổ.
Kiểm tra chấn chỉnh hoạt động các cơ sở kinh doanh ngành nghề có điều kiện, đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tích cực tham gia phát hiện, đấu tranh, tố giác hoạt động của các loại tội phạm, đảm bảo giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Có thể nói trong cái dịp Tết Nguyên đán vừa qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn Nha Trang được giữ vững và góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Chúng tôi cũng tiếp tục đấu tranh.
Mạnh đối với các tội phạm, đặc biệt là tội phạm về ma túy, trộm cắp, cướp, cướp giật, xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát liên tục, thực hiện tốt công tác nghiệp vụ của ngành.
Và tiếp tục tham mưu cho thành ủy, ủy ban dân thành phố huy động toàn bộ cả hệ thống chính trị và đặc biệt trong đó là phải phát động được nhân dân cùng với lực lượng.

Từ những kết quả đạt được trong đợt cao điểm, thời gian tới lực lượng công an toàn tỉnh Khánh Hòa sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp công tác, quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, góp phần mang đến sự bình yên và an toàn.